hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra việc khắc phục của các cơ sở cá nhân nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm đối với sản xuất nước đá, nước uống đóng chai trên địa bàn tỉnh.
Nếu cơ sở nào chậm hoặc chưa khắc phục sẽ thông tin và cảnh báo kịp thời cho cộng đồng và xử phạt theo quy định.